Hôm nay thì khối không khí lạnh tiếp tục dồn xuống và đẩy vùng mây đối lưu lớn từ lục địa Trung Quốc di chuyển xuống.
Kết hợp với dòng gió mạnh từ vùng Thượng Lào di chuyển sang.
Nó sẽ gây mưa vừa mưa to cho khu vực vùng núi và trung du của Bắc Bộ.
Với lượng được dự báo là từ 20 đến 40 mm.
Do khí lạnh hôm nay mới bắt đầu di chuyển xuống, vì thế nền nhiệt ngày ở Bắc Bộ sẽ giảm từ từ.
Như ở khu vực vùng núi thì ảnh hưởng sớm và mạnh của khối không khí lạnh.
Nên từ sau 10 giờ sáng thì nhiệt độ đã giảm xuống là dưới 20.
Còn đối với vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội thì trong ngày hôm nay.
Nhiệt độ vẫn còn khá cao là 23 hai mươi năm độ.
Đến đêm nay khi đã nằm sâu trong khối không khí rét thì nhiệt độ thấp nhất ở vùng núi.
Sẽ giảm xuống là 14 đến 16 độ.
Trong khi đó ở vùng đồng bằng thì cũng chỉ còn là 16 đến 17 độ.
Và cả miền Bắc trời sẽ chuyển rét.
Sang ngày mai, khi mà dòng gió mạnh di chuyển hẳn ra phía biển.
Nằm sâu trong khối không khí khô và rét thì các tỉnh miền Bắc mưa sẽ giảm nhanh.
Đến chiều mai thì tạnh ráo hẳn.
Mức nhiệt ngày mai ở khu vực Bắc Bộ sẽ là 21 đến 23 độ.
Sáng nay, khối không khí lạnh đã ảnh hưởng đến Bắc Bộ thì phải đến chiều nay.
Khí lạnh mới bắt đầu tác động đến Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh của miền Trung.
Đến tối và đêm nay thì nó mới vượt qua đèo ngang và ảnh hưởng tới khu vực.
Từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Di chuyển tới đâu thì khối không khí lạnh sẽ gây mưa tới đó.
Cũng như các đợt khí lạnh lần trước thì trong lần này vùng tâm mưa.
Vẫn tập trung ở các tỉnh từ Nam Hà Tĩnh trở vào cho tới Bắc của Quảng Nam.
Với lượng mưa được dự báo là khoảng từ 30 đến 50 mm tính từ chiều nay.
Đến hết ngày 1 tháng 4.
Về nhiệt độ trong ngày hôm nay thì chỉ Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Là nhiệt độ giảm còn 24 đến 25 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ vẫn cao 28 ba mươi một và từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thì ổn định là 29 ba mươi hai độ.
Rãnh thấp xích đạo nâng trục lên phía bắc và lại kết hợp với đới gió Tây Nam đầu mùa.
Cũng đã gây ra những cơn mưa rông cho khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong vòng 3 hôm tới.
Khu vực được dự báo có mưa vừa, mưa to và rông mạnh sẽ là các tỉnh thành.
Ở phía Bắc Tây Nguyên, khu vực biên giới của miền Tây Nam Bộ.
Do có mưa nhiều nên trong cả 3 hôm tới nền nhiệt ngày ở Tây Nguyên và Nam Bộ.
Cũng sẽ không quá cao.
Tây Nguyên là 29 đến 32 độ, còn đối với Nam Bộ sẽ là 32 đến 33 độ và trời không hề.
Trên biển, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh, chiều và tối mai.
Ở vịnh Bắc Bộ, khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa.
Sẽ có đới gió đông bắc mạnh tới cấp 6, cấp 7 và giật cấp 8, cấp 9.
Đi cùng với sóng biển cao từ 2 đến 3 mét khiến biển động mạnh.
Trong khi đó, ở khu vực huyện đảo Trường Sa không hề chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Nhưng mà lại xuất hiện những đám mây đối lưu và có khả năng gây mưa rông.
Khiến cho tầm nhìn xa bị giảm xuống còn 4 đến 10 km trong mưa.
Kèm theo đó là nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.